Và các bạn, cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn đồng hành cùng với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin được tiếp tục chương trình với các tin tức an ninh trật tự trong 24 giờ qua. Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng vừa điều tra làm rõ vụ án đề nghị.
Tố bị can Cam Thị Cảnh, sinh năm 1982, về tội mua bán người. Trước đó vào khoảng tháng 2 năm 2018, Cam Thị Cảnh cùng với ba người phụ nữ khác vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Tại Quảng Tây Trung Quốc, Cảnh có quen biết với một người đàn ông Trung Quốc có tên là Xíu và thỏa thuận tìm phụ nữ Việt Nam đưa sang Trung Quốc.
Đến tháng 3 năm 2018, Cảnh đã bàn bạc trao đổi thống nhất với Xíu để đưa ba người phụ nữ Việt Nam vượt biên trái phép sang Trung Quốc và thực hiện hành vi mua bán người.
Cảnh đã câu kết với đối tượng Xíu bán và ép buộc ba người phụ nữ này lấy chồng ngoài ý muốn.
Trong đó Xíu và Cảnh đã nhận được 10 nhân dân tệ.
Sau khi ở với Xíu và làm việc tại Quảng Đông Trung Quốc được khoảng 2 tháng, Cảnh xin Xíu quay về Việt Nam để giải quyết việc gia đình.
Ngày 5 tháng 1 năm 2020, một nạn nhân bỏ trốn về Việt Nam và trình báo với công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về việc bị Cảnh lừa bán sang Trung Quốc.
Để thỏa mãn cơn nghiện game, Vi Văn Định đã lên kế hoạch tinh vi để cướp tài sản.
Và với hành vi này, Định đã bị cơ quan điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Cụ thể vào ngày 10 tháng 7, Định mua một con dao nhọn để làm hung khí, sau đó gọi điện thoại cho một phụ nữ trú tại thị trấn Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, làm nghề lái xe ôm để hẹn đón mình lên khu du lịch Mẫu Sơn.
Vào ngày 11 tháng 7, lái xe chở đối tượng lên đến Mẫu Sơn.
Do không tìm được thời cơ để ra tay, Định tiếp tục bảo lái xe chở mình về nhà lấy tiền để trả tiền thuê xe.
Khi đi đến đoạn thôn Lùng Va, xã Đông Quan, huyện Lộc Bình, Định đã dùng dao nhọn khống chế lái xe cướp được một điện thoại di động.
Đúng lúc đó có người dân đi đến, lái xe chạy về phía người dân để kêu cứu và Định đã nhanh chân tẩu thoát.
Vào ngày 18 tháng 7, vào cuộc điều tra, công an huyện Lộc Bình đã bắt giữ được đối tượng Vi Văn Định.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù đang là học sinh bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Song không ít thanh thiếu niên lại gây ra những vụ án để lại hậu quả nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận.
Việc các đối tượng phạm pháp ngày càng trẻ hóa đang gióng lên hồi chuông cảnh báo và gây hoang mang lo lắng trong nhân dân.
Phản ánh tại tỉnh Quảng Bình.
Bốn đối tượng này mới chỉ đang học lớp 7, lớp 8.
Chỉ vì tiếng nét bô xe máy đã dùng tuyếp sắt, xích sắt đánh nhau với một nhóm 5 người khác.
Khiến anh Mai Thanh Phương bị thương tích nặng ở vùng đầu phải được đưa đi cấp cứu.
Mâu thuẫn nhỏ gây ra hậu quả lớn.
Bốn đối tượng ở độ tuổi 14, 15 đã gây ra vụ án hết sức nghiêm trọng.
Tuổi vị thành niên thì nhận thức về pháp luật, am hiểu pháp luật chưa đến nơi đến chốn.
Rồi một số thì ham chơi đua đòi, tụ tập.
Thì trong cuộc sống thì đi giao du bạn bè dẫn đến những xích mích nhỏ.
Nên là xảy ra đánh nhau gây thương tích.
Theo cơ quan công an tỉnh Quảng Bình.
Qua điều tra các vụ án cho thấy.
Nguyên nhân chính là do một bộ phận lớp trẻ ngày nay thiếu sự quan tâm của gia đình.
Thích ăn chơi, hưởng thụ lệch chuẩn về đạo đức, lối sống.
Do đó, tình trạng phạm tội do người dưới 18 tuổi gây ra ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Công an thị xã Ba Đồn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong nhân dân.
Đặc biệt là tổ chức các hội nghị tuyên truyền ở tại các trường học.
Từ đó để nâng cao cái nhận thức, cái ý thức.
Về pháp luật đối với các cháu là tuổi vị thành niên.
Ngay từ đầu năm học, xây dựng tủ sách pháp luật.
Đồng thời là mời công an tỉnh, công an thành phố và phường Đông Hải.
Về tuyên truyền cho học sinh về các cái vấn đề như là an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để phòng ngừa tình trạng tội trẻ hóa.
Trước tiên, mỗi gia đình cần đẩy mạnh và chú trọng đến việc chăm sóc, giáo dục con em mình.
Ngoài ra, các tổ chức đoàn thể, chính quyền địa phương, các nhà trường.
Cần chủ động xây dựng môi trường tốt, thân thiện, gắn liền với giáo dục pháp luật để cho các em tham gia.
Chỉ khi các em nắm được pháp luật, nhận thức được tính chất mức độ nguy hiểm cho xã hội.
Và hậu quả pháp lý của hành vi phạm tội sẽ hạn chế tối đa việc vi phạm pháp luật.
Đối tượng Lê Thị Ngọc Bích, 30 tuổi, trú tại thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Đang bị công an phường 2 thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi báo tin giả bị cướp.
Hòng nhận được tiền hỗ trợ của mọi người để tiêu xài cá nhân.
Theo lời khai ban đầu, vào lúc 22 h 45 phút ngày 21 tháng 7, Bích bắt xe đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Lên tới thành phố Đà Lạt và để có tiền tiêu xài, Bích đã nảy sinh việc báo tin giả bản thân bị cướp.
Để được mọi người cho tiền tiêu xài.
Sau đó Bích đi bộ đến trụ sở công an phường 8 thành phố Đà Lạt và trình báo về sự việc bản thân.
Bị cướp tiền trên đoạn đường Đinh Tiên Hoàng, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Sau khi được hướng dẫn, Bích đã được đưa tới trụ sở công an phường 2 thành phố Đà Lạt để làm việc.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như quá trình trích xuất hình ảnh từ camera an ninh.
Công an phường 2 đã xác định lời trình báo của Bích là không đúng sự thật.
Qua đấu tranh, Bích cũng đã khai nhận hành vi gian dối.

Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và bây giờ sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh.
Xin mời chị Đinh Hạnh.
Cảm ơn chị Phương Thảo.
Thưa quý vị và các bạn.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Đó là đôn đốc thu hồi nợ đọng bảo hiểm xã hội sau dịch Covid-19.
Nội dung bài viết đề cập đến việc tỷ lệ nợ bảo hiểm xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đang có dấu hiệu gia tăng trở lại do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Trước tình trạng.
Trên các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp thanh kiểm tra, đôn đốc thu nợ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp trong thời kỳ hậu Covid.
Đại diện thanh tra thành phố cho rằng.
Bảo hiểm xã hội thành phố khẩn trương rà soát và lên danh sách các đơn vị nợ trên 6 tháng.
Không tính 6 tháng do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Qua đó, thanh tra thành phố sẽ có văn bản yêu cầu đôn đốc các đơn vị.
Tiếp tục chấp hành đóng bảo hiểm theo quy định trong một tháng.
Nếu sau một tháng các đơn vị vẫn không đóng, trích nộp số tiền nợ đọng.
Thì thanh tra thành phố sẽ thành lập đoàn liên ngành để thanh tra theo đúng kế hoạch.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả và hàng nhái.
Vẫn còn diễn biến phức tạp, đặc biệt là những người đã lợi dụng thương mại điện tử.
Để buôn bán hàng giả, hàng nhái.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Ông Nguyễn Kỳ Minh, Phó Chánh Văn phòng Tổng cục Quản lý Thị trường cho biết.
Hiện nay nhiều người lợi dụng thương mại điện tử để kinh doanh bất hợp pháp.
Buôn bán hàng giả, hàng nhái, gian lận thương mại.
Ngoài ra, đại diện lãnh đạo Tổng cục Quản lý thị trường còn cho hay.
Hiện nay trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada, Tiki.
Có yếu tố đầu tư của nước ngoài có thể đưa sản phẩm nước ngoài trực tiếp vào Việt Nam một cách dễ dàng.
Điều này cũng đã gây ảnh hưởng đến việc quản lý thị trường cũng như chống hành vi gian lận thương mại.
Thưa quý vị, bài viết cẩn trọng trước trò giả mạo.
EVN để bán sản phẩm tiết kiệm điện. Đây chính là nhan đề bài viết đăng trên báo Công an Nhân dân online.
Nội dung bài viết đề cập đến việc hiện nay Internet, mạng xã hội xuất hiện một số thông tin quảng cáo giả mạo.
Thương hiệu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN để quảng cáo bán hàng.
Các thông tin quảng cáo này đã sử dụng trái phép logo nhãn hiệu EVN.
Sử dụng một số thuật ngữ, từ ngữ có thể gây hiểu lầm đây là sản phẩm thuộc EVN.
Được biết, đây chỉ là một chiêu trò lừa đảo khách hàng. Lợi dụng.
Tâm lý muốn tiết kiệm chi tiêu của người tiêu dùng, nhất là vào mùa nắng nóng dẫn tới tiêu thụ điện tăng cao.
Nếu có loại thiết bị có tác dụng can thiệp trực tiếp vào hoạt động công tơ điện.
Làm cho công tơ điện chạy chậm lại thì cũng có nghĩa là người sử dụng thiết bị này đang thực hiện hành vi ăn cắp điện.
Như vậy đã vi phạm quy định sử dụng điện và sẽ bị truy thu tiền điện.
Thậm chí là có thể bị xử lý hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo là báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề là.
Thúc đẩy du học tại chỗ bằng nâng cao chất lượng đào tạo.
Đẩy mạnh du học tại chỗ để giữ chân ngoại tệ là việc cần thiết.
Có điều sẽ khó làm được nếu như các cơ sở giáo dục trong nước không minh bạch các thông tin đào tạo.
Tìm cách nâng cao chất lượng để có đủ sức cạnh tranh và hội nhập với quốc tế.
Để ngăn chặn được điều này, bà Dương Hồng Loan, giám đốc đối ngoại chiến lược Đại học RMIT.
Kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đóng vai trò làm trọng tài.
Thông tin rõ với dư luận về các chương trình đào tạo liên kết.
Tránh tình trạng nhập nhèm gây thiệt thòi cho phụ huynh và cả học sinh. Quý vị vừa điểm qua các thông tin đáng chú ý được đăng tải trên.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay và tiếp sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam. Xin mời biên tập viên Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu bản tin là một số cập nhật về an ninh trật tự.
Mới đây, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục bắt thêm hai vụ vận chuyển quả dâu tây lậu.
Tại cảng hàng không Liên Khương.
Như vậy đến thời điểm này, tổng số dâu tây tươi không rõ nguồn gốc bị bắt giữ đã lên tới 8,3 tấn.
Đang chuẩn bị tuồn vào thành phố Đà Lạt bán cho du khách.
Vào đêm ngày 22 tháng 7, Công an huyện Đức Trọng đã tiếp tục phối hợp với an ninh cảng hàng không Liên Khương.
Và đơn vị liên quan tiến hành hai đợt kiểm tra hành chính các lô hàng là sản phẩm dâu tây tươi.
Được gửi vào thành phố Đà Lạt tiêu thụ tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Cả hai đợt kiểm tra trong đêm đều diễn ra tại đường băng vận chuyển cảng hàng không Liên Khương.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tổng cộng 313 thùng xốp, bên trong chứa quả dâu tây tươi.
Sản phẩm dâu tây tươi được đóng gói cẩn thận trong các hộp cạc tông nhỏ màu đỏ, hình thức đẹp mắt.
In toàn bộ bằng chữ Trung Quốc.
Công an huyện Đức Trọng đã kiểm tra niêm phong toàn bộ các lô hàng đưa về cơ quan tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Theo một cán bộ trong tổ công tác, sản phẩm dâu tây nhập lậu được cho là xuất xứ từ Trung Quốc.
Có trái to đều, hình thức đẹp mắt với nhiều giống dâu khác nhau.
Trước đó trong trưa ngày 22 tháng 7, Công an huyện Đức Trọng cũng đã kiểm tra bắt giữ ba xe tải.
Cho tổng cộng 326 thùng xốp chứa dâu tây, tổng cộng khoảng 3,5 tấn, vừa rời cảng hàng không Liên Khương lên thành phố Đà Lạt.
Các tài xế không xuất trình được hồ sơ chứng từ liên quan nguồn gốc xuất xứ lô hàng.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ sản phẩm và phương tiện để phục vụ công tác xác minh làm rõ.
Như vậy, qua ba đợt kiểm tra các lô sản phẩm dâu tây nhập lậu từ cảng hàng không Nội Bài vào Đà Lạt.
Qua cảng hàng không Liên Khương, công an huyện Đức Trọng đã thu giữ tổng cộng trên 8,3 tấn quả dâu tây tươi.
Còn lực lượng công an xã Hòa Tân và công an thị trấn Cái Tàu Hạ, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt nhanh được đối tượng trộm chỉ sau 10 phút gây án.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 23 tháng 7, Công an xã Hòa Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận tin báo của ông Nguyễn Văn Tính, sinh năm 1979, ngụ ấp Hòa Bình, xã Hòa Tân.
Bị mất trộm xe ba bánh màu xanh biển số 66M2 51124.
Lực lượng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng.
Đến 3 giờ 10 phút cùng ngày, công an thị trấn Cái Tàu Hạ đã phát hiện đối tượng.
Đang điều khiển xe có đặc điểm như trên nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Lúc đầu đối tượng không chấp hành, nhưng với tinh thần cương quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an thị trấn đã bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật có liên quan.
Tại tuyến đường dt 854 thuộc khóm Phú Mỹ Hiệp, thị trấn Cái Tàu Hạ.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng tên Trần Huỳnh Ngụy Phong, sinh năm 1988.
Ngụ phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp Hcm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
trong phần tiếp theo của chương trình cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn

trong việc triển khai ứng dụng xử phạt trật tự an toàn giao thông qua hệ thống camera giám sát
Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện hàng nghìn trường hợp vi phạm giao thông. Tuy nhiên, việc xử lý lại gặp không ít khó khăn và đây là trở thành điểm nghẽn trong việc triển khai ứng dụng xử phạt trật tự an toàn giao thông qua hệ thống camera giám sát. Ngày 1 tháng 6 năm 2020, ngày đầu tiên Nghệ An đưa ra hệ thống camera giám sát.
Xử lý vi phạm an toàn giao thông và hoạt động trên các tuyến đường quốc lộ.
Trung tâm điều khiển phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 310 trường hợp vi phạm.
Trong đó 295 phương tiện quá tốc độ cho phép, 15 phương tiện không chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Các lực lượng chức năng đã xác định đầy đủ các yếu tố vi phạm và có biên bản xử phạt tới các chủ phương tiện.
Hiện cũng chỉ có 40 trường hợp chủ động đến nộp phạt. Hiện nay trang bị trên các tuyến đường, tuyến quốc lộ 1A thì chúng tôi gồm 28 cái camera giám sát và gồm 20 điểm để chúng tôi sử dụng để đo tốc độ và giám sát các cái vi phạm về trật tự.
An toàn giao thông trên tuyến quốc lộ. Nghệ An cũng là một trong những địa phương có hệ thống camera được chọn lắp đặt có độ phân giải cao.
Hoạt động thông qua phần mềm thông minh giúp phát hiện, phân tích các lỗi vi phạm cả ngày lẫn đêm.
Trong gần 2 tháng qua, hệ thống camera đã phát hiện hàng ngàn trường hợp vi phạm giao thông.
Tuy nhiên, việc phạt nguội lại gặp khó khăn vì tình trạng mua bán xe không sang tên, chuyển chủ nhiều. Khó khăn trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có những cái kiến nghị đối với lực Cục Cảnh sát Giao thông và các cái dự án đầu tư để chúng tôi làm sao để đảm bảo trong cái quá trình xử lý nguội.

Cái hệ thống cảnh báo trên điện thoại hoặc trên cổng dịch vụ công quốc gia để người dân thực hiện. Và nội dung thứ năm nữa là tôi phải quản lý giám sát được tình trật tự an toàn giao thông. Khi có hệ thống thì ban ngày, ban đêm, thế hoặc là những tình phức tạp trật tự an toàn giao thông.
Rõ ràng, xử phạt nguội là một chủ trương đúng đắn, thể hiện trình độ văn minh giao thông cao.
Bởi phát hiện, xác định chính xác đối tượng vi phạm, được dư luận xã hội đồng tình, ủng hộ.
Thế nhưng, để phạt nguội không nguội, cần sớm sửa đổi bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản.
Quy phạm pháp luật liên quan đến phạt nguội để kịp thời khắc phục những lỗ hổng bất cập.
vào sáng ngày hai mươi ba tháng bảy tại hà nội

Bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức lễ công bố sách xuất bản lần thứ nhất năm 2000.
Và rất nhiều cuốn sách giá trị đã được giới thiệu trong dịp này.
Tính đến nay, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã cho ra mắt bạn đọc gần 400 ấn phẩm.
Về lĩnh vực chính trị, lý luận, pháp luật, kinh tế, lịch sử, văn hóa xã hội.
Các ấn phẩm phát hành lần này gồm 4 chủ đề: sách bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Sách phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sách kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và sách tiểu sử các đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Và đây là các ấn phẩm có giá trị về lý luận chính trị, lịch sử, kinh tế, văn hóa.
Nhằm tuyên truyền sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ công tác thông tin đối ngoại, giáo dục tư tưởng chính trị.
Qua đó góp phần củng cố, bồi đắp niềm tin của nhân dân vào sự nghiệp đổi mới đất nước.
Và hội nhập quốc tế dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cũng trong 6 tháng đầu năm 2020, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã triển khai xuất bản phát hành 38 đầu sách điện tử trên hệ thống xuất bản.
Công đoàn Công an Nhân dân vừa tổ chức hội thao cán bộ công nhân lao động lần thứ 12 năm 2022.
Khu vực phía Bắc.
Hội thao năm nay có sự góp mặt của 20 đoàn thuộc các công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Và công đoàn cơ sở trực thuộc Công đoàn Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Với khoảng 800 vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở bốn bộ môn: bóng chuyền, cầu lông, tennis và kéo co.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực nhằm chào mừng kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Năm năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và thi đua lập thành tích.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời cũng là cơ hội để cán bộ công nhân lao động giao lưu, rèn luyện sức khỏe, góp phần thực hiện mục tiêu xây dựng đơn vị.